Tại Quảng Ngãi, mưa lũ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Triều cường cùng lũ quét đã cuốn trôi nhà dân cùng các trạm xăng dầu.
Nguy cơ gây ô nhiễm môi trường biển và đe dọa đến tính mạng của người dân.
Chính quyền địa phương các vùng lũ ở Quảng Ngãi đang dốc sức nỗ lực đối phó với thiên tai.
Sáng mùng 6 tháng 11, lũ quét qua thôn Cổ Lũy, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi đã cuốn trôi 4 nhà dân.
Hàng chục nạn nhân chạy thoát khỏi lũ cuốn.
Lũ cũng đã gây sạt lở hơn 200 mét bờ sông và nguy cơ tiếp tục sạt lở nặng.
Vụ sạt lở đang tiếp tục đe dọa uy hiếp 420 hộ dân cửa biển Cửa Đại.
Còn tại xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, lũ và triều cường làm sập một trạm xăng dầu.
Khiến cho 40 khối dầu đeo trong các bồn chứa có nguy cơ tràn ra biển.
Đồn biên phòng Đình Đông cùng chính quyền địa phương đã cử lực lượng đến ứng cứu.
Di chuyển tài sản, neo cột các bồn chứa ngăn chặn xảy ra tràn dầu khu vực cửa biển Sa Cần.
Tại các khu vực sạt lở, chính quyền địa phương huy động lực lượng giúp dân khắc phục hậu quả.
Hỗ trợ di rời tới nơi an toàn, bố trí lực lượng túc trực tại vị trí xảy ra sạt lở.
Để cùng người dân đối phó với tình huống xấu nhất.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi đã có 5 người chết, một người mất tích và 9 người bị thương.
Gần 220 ngôi nhà ở bị tốc mái hư hỏng nặng.
Chính quyền địa phương đang dốc sức nỗ lực đối phó với diễn biến phức tạp.
Khi nước các sông lớn đang dâng cao trở lại.